Đường dây đánh bạc liên tỉnh dưới hình thức ghi số lô số đề với số tiền giao dịch lên đến hàng tỷ đồng.
Do đối tượng Nguyễn Văn Hùng, sinh năm 1979, ở phường Đông Vệ, thành phố Thanh Hóa cầm đầu, vừa bị công an tỉnh Thanh Hóa triệt xóa.
Công an thành phố Thanh Hóa đã bắt giữ thêm 8 đối tượng khác trong đường dây này gồm Đặng Thị Huệ, Đinh Thị Nhung, Nguyễn Thị Mai, Nguyễn Thị Quê, Đặng Thị Đào.
Nguyễn Ngọc Thắng, Bùi Thị Loan cùng chú thành phố Thanh Hóa và Hoàng Hữu Cường ở huyện Quảng Sương.
Hoạt động của đường dây này không chỉ ở các huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh mà còn vươn vòi thu gom các bảng số lô số đề ra các tỉnh ngoài.
Mọi hoạt động giao dịch ghi số lô số đề của các đối tượng thường được thực hiện qua tin nhắn điện thoại, Zalo và chuyển tiền giao dịch qua tài khoản ngân hàng chứ không gặp mặt trực tiếp.
Đặc biệt trong quá trình khám xét tại nhà Hùng, Công an thành phố Thanh Hóa đã thu giữ một khẩu súng dạng K54, một khẩu súng xăm lếch, một khẩu súng bắn đạn ria, 19 viên đạn và nhiều tang vật khác có liên quan.
Hiện công an thành phố Thanh Hóa đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Văn Hùng và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.